Ít nhất 7 người thiệt mạng và một số người khác bị thương trong vụ nổ kép tại một cơ sở sản xuất pháo trái phép ở bang Tây Bengal, miền đông của Ấn Độ.
Vụ việc xảy ra vào ngày hôm qua tại khu vực Katakapur thuộc bang Tây Bengal.
Các vụ nổ được cho là xảy ra bên trong ngôi nhà hai tầng, nơi cơ sở sản xuất pháo trái phép đang được vận hành.
Vụ nổ đã làm hư hại một số tòa nhà trong khu vực.
Những người bị thương đã được đưa tới bệnh viện, trong khi lực lượng chức năng vẫn đang nỗ lực tìm kiếm thêm các nạn nhân có thể còn đang mắc kẹt tại hiện trường vụ nổ.
Nguyên nhân vụ việc vẫn chưa được làm rõ.
Tuy nhiên, các vụ tai nạn tương tự như vậy xảy ra thường xuyên tại Ấn Độ do tình trạng không tuân thủ nghiêm túc các tiêu chuẩn an toàn lao động và việc thiếu kiểm tra giám sát từ cơ quan chức năng.
Bão nhiệt đới Idalia đổ bộ vào vịnh Mexico có thể đạt cường độ bão cuồng phong, dự kiến sẽ di chuyển về phía bắc tới bang Florida và đông nam của nước Mỹ.
Trong những ngày tới.
Vào khoảng 17 giờ ngày 27 tháng 8 theo giờ ET, bão Idalia nằm cách Cozumel, Mexico khoảng 95 dặm, khoảng 153 km về phía đông, đông nam, di chuyển về phía đông bắc với tốc độ 3 dặm một giờ, khoảng 5 km một giờ, với sức gió duy trì cao là 40 dặm một giờ, khoảng 64 km một giờ.
Thống đốc bang Florida đã ban bố tình trạng khẩn cấp đối với 33.
Ba quận ở bang này.
Bắt đầu chuẩn bị các nguồn lực ứng phó với bão, chẳng hạn như phương tiện di chuyển dưới nước, đồng thời khuyến cáo người dân có phương tiện nên dự trữ ít nhất một nửa bình xăng trong trường hợp chính quyền bang phát lệnh sơ tán.
Nếu Idalia trở thành bão cuồng phong, khi sức gió duy trì của nó đạt trên 120 km một giờ và đổ bộ vào Mỹ, đây sẽ là cơn bão Đại Tây Dương đầu tiên tấn công nước Mỹ trong năm nay.
Tuy nhiên, vẫn chưa rõ chính xác cường độ bão Idalia sẽ phát triển đến mức nào và nó sẽ di chuyển theo tuyến đường nào.
Theo dự báo, bão nhiệt đới Idalia có thể mạnh lên ở vùng nước ấm của vịnh Mexico và có khả năng tàn phá khu vực phía Tây bang Florida và Panhandle với thời tiết khắc nghiệt bắt đầu từ ngày 29 tháng 8.
Bộ trưởng Bộ Thương mại Mỹ Gina Raimondo ngày hôm qua đã đến Bắc Kinh bắt đầu chuyến thăm Trung Quốc kéo dài 4 ngày nhằm thúc đẩy quan hệ thương mại giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới.
Theo kế hoạch, bà Raimondo sẽ có cuộc gặp các quan chức Trung Quốc trong 2 ngày 28 và 29 tháng 8.
Tại Bắc Kinh trước khi tới Thượng Hải. Trước khi lên đường sang Trung Quốc, bà Raimondo đã báo cáo Tổng thống Mỹ Joe Biden về chuyến thăm và nhận được thông điệp rằng việc thúc đẩy đối thoại với Trung Quốc có thể giúp xoa dịu căng thẳng giữa hai nước.
Bà cho hay Mỹ mong muốn có mối quan hệ thương mại ổn định với Trung Quốc và cốt lõi là hai bên phải thường xuyên liên lạc để tránh xung đột.
Bà Raimondo là Bộ trưởng Bộ Thương mại Mỹ đầu tiên tới thăm Trung Quốc trong 7 năm qua.
Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh Mỹ vừa bắt đầu cấm các khoản đầu tư vào các lĩnh vực công nghệ nhạy cảm tại Trung Quốc và dự định sớm hạn chế xuất khẩu nhiều mặt hàng chất bán dẫn từ tháng 10 tới.
Các lực lượng hỗ trợ nhanh RSF bán quân sự ở Sudan tuyên bố sẵn sàng ngừng bắn lâu dài với quân đội và nêu tầm nhìn của nhóm về hồi sinh Sudan.
Sáng kiến được cho là có thể khôi phục nỗ lực tổ chức những cuộc đàm phán trực tiếp giữa các bên đối địch tại quốc gia này.
Trong tuyên bố đưa ra vào tối 27 tháng 8 theo giờ địa phương, người đứng đầu RSF, tướng Mohamed Hamdan Dagalo, dường như sẵn sàng đàm phán với quân đội về mô hình của nhà nước Sudan trong tương lai.
Bước đi này vượt ra ngoài vấn đề chuyên môn của thỏa thuận ngừng bắn lâu dài, vốn là vấn đề gây cản trở đối với các nỗ lực trung gian hòa giải do Ả Rập Xê Út và Mỹ bảo trợ.
Tuyên bố có đoạn, những nỗ lực nhằm chấm dứt cuộc khủng hoảng kéo dài phải hướng tới mục tiêu đạt được thỏa thuận ngừng bắn lâu dài.
Cùng với các giải pháp chính trị toàn diện nhằm giải quyết nguyên nhân sâu xa của những cuộc chiến tranh ở Sudan.
Theo kế hoạch hồi sinh Sudan, tướng Dagalo cam kết RSF sẽ tuân thủ các nguyên tắc đã được đưa ra trước đó như chế độ liên bang, đa văn hóa, bầu cử dân chủ và một quân đội duy nhất.
Tuyên bố trên được đưa ra sau khi Tổng tư lệnh các lực lượng vũ trang Sudan Abdel Fattah al-Burhan cùng ngày đã tới Port Sudan trong chuyến đi đầu tiên ra ngoài thủ đô Khartoum.
Kể từ khi giao tranh nổ ra hồi giữa tháng 4 năm 2023.
Các nguồn tin chính phủ tiết lộ ông sẽ tới Ả Rập Xê Út và Ai Cập để đàm phán.
Giới chức Ai Cập thông báo các cuộc đàm phán liên quan đến đập thủy điện Đại Phục Hưng gây tranh cãi của Ethiopia đã được nối lại sau khi hai nước hồi tháng trước đã nhất trí tiến tới một thỏa thuận sau nhiều năm căng thẳng giữa hai bên.
Bộ Thủy lợi và Tài nguyên nước Ai Cập cho hay, vòng đàm phán mới đã bắt đầu sáng 27 tháng 8 tại Cairo, với sự tham gia của các phái đoàn từ Ai Cập, Sudan và Ethiopia.
Các cuộc đàm phán nhằm mục tiêu đạt được một thỏa thuận có tính đến lợi ích và những lo ngại của cả ba nước.
Tại cuộc gặp vào tháng trước, bên lề hội nghị thượng đỉnh các quốc gia láng giềng Sudan, Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah el-Sisi và Thủ tướng Ethiopia Abiy Ahmed đã đồng ý hoàn tất một thỏa thuận trong vòng 4 tháng.
Hồi tháng 6, Ethiopia tuyên bố sẽ tiến hành đợt trữ nước thứ tư cho hồ chứa của đập thủy điện, bất chấp sự phản đối liên tục của hai quốc gia hạ nguồn là Ai Cập và Sudan.
Với tổng vốn đầu tư 4,2 tỷ đô la Mỹ, đập thủy điện Đại Phục Hưng đã trở thành tâm điểm tranh chấp ở khu vực kể từ khi Ethiopia khởi công dự án này vào năm 2011 và bắt đầu sản xuất điện từ năm ngoái.
Ai Cập lâu nay luôn lo ngại nguồn nước sông Nin của quốc gia Bắc Phi này sẽ sụt giảm mạnh do ảnh hưởng từ con đập.
Iran được cho đã tự sản xuất thành công chất phóng xạ cesi 137. Đây được xem là một thành tựu mới với ngành công nghiệp hạt nhân của nước Cộng hòa Hồi giáo.
Phát biểu tại buổi lễ công bố về sự kiện này, Chủ
Tổ chức Năng lượng Nguyên tử Iran AEOI Mohammad Eslami khẳng định AEOI đã sản xuất được chất phóng xạ hạt nhân nói trên trong vòng 6 tháng.
IRNA cho biết chất phóng xạ hạt nhân này được tạo ra nhờ kết quả của một dự án nghiên cứu tại Viện Nghiên cứu Công nghệ và Khoa học Hạt nhân Iran.
Nhằm phát triển kỹ thuật để tách và tinh chế cesi 137 trong quá trình phản ứng phân hạch hạt nhân.
Cc 137 là một chất phóng xạ hạt nhân có chu kỳ bán rã khoảng 30 năm, không tồn tại trong tự nhiên.
Mà chủ yếu được tìm thấy trong nhiên liệu hạt nhân đã qua sử dụng và chất thải phóng xạ.
Cc 137 có nhiều ứng dụng thực tiễn trong lĩnh vực y tế và công nghiệp.
Thường được sử dụng trong các thiết bị đo bức xạ, xạ trị, trị liệu bức xạ và nhiều loại máy đo công nghiệp khác.
Thiết bị thí nghiệm nhiệt vật lý bề mặt mặt trăng được tích hợp trên tàu đổ bộ Vikram của sứ mệnh Chandrayaan 3.
Đã gửi về những dữ liệu quan trắc đầu tiên liên quan tới dữ liệu nhiệt độ của lớp đất xung quanh cực nam của mặt trăng.
Theo Tổ chức Nghiên cứu Vũ trụ Ấn Độ, thiết bị đo đạc biên độ nhiệt của lớp đất mặt xung quanh cực nam mặt trăng.
Để tìm hiểu đặc tính nhiệt của bề mặt mặt trăng.
Biểu đồ thu được cho thấy sự thay đổi nhiệt độ nằm trong khoảng từ âm 10 độ C đến 60 độ C, tùy thuộc vào độ sâu của bề mặt.
Đây là dữ liệu đầu tiên được Tổ chức Nghiên cứu Vũ trụ Ấn Độ chính thức công bố từ mặt trăng.
Sau cuộc hạ cánh hoàn hảo của tàu đổ bộ Vikram vào hôm 23 tháng 8 vừa qua.
Tiếp sau là việc xe tự hành Pragyan di chuyển trên bề mặt của mặt trăng.
Toàn bộ năm thiết bị được tích hợp trên tàu đổ bộ và xe tự hành đều đã bắt đầu tiến hành những thử nghiệm tại chỗ.
Và tình trạng hoạt động của các thiết bị này đến nay vẫn ở mức bình thường.
Chính quyền Pháp sẽ cấm phụ nữ Hồi giáo mặc abaya, trang phục truyền thống che kín toàn thân của phụ nữ Hồi giáo trong trường học.
Vì cho rằng trang phục này vi phạm luật thế tục triệt để của Pháp trong giáo dục.
Bộ trưởng Giáo dục Pháp Gabriel.
Anta cho biết chủ nghĩa thế tục có nghĩa là quyền tự do giải phóng bản thân thông qua trường học.
Theo Bộ trưởng Giáo dục Pháp, ông sẽ công bố những quy định rõ ràng ở cấp quốc gia cho các hiệu trưởng.
Trước khi học sinh trở lại trường học trên toàn quốc từ ngày 4 tháng 9 tới đây.
Động thái trên diễn ra sau nhiều tháng tranh luận về việc mặc abaya tại các trường học ở Pháp.
Nơi phụ nữ từ lâu đã bị cấm đội khăn trùm đầu kiểu Hồi giáo.
Phe cánh hữu và cực hữu ở Pháp đã thúc đẩy lệnh cấm.
Trong khi phe cánh tả cho rằng quy định này sẽ xâm phạm quyền tự do dân sự.
Thưa quý vị, giáo dục có thể thay đổi cuộc đời của cả một con người và giáo dục cũng là quyền lợi chính đáng của trẻ em.
Tuy nhiên hiện nay tại nhiều nơi trên thế giới, xung đột, chiến tranh và nghèo đói là nguyên nhân khiến nhiều em nhỏ không được đến trường.
Tại Pakistan hiểu rõ những khó khăn của các em nhỏ khi mà gia đình không có điều kiện cho đi học.
Một nhà giáo đã sáng lập ra mô hình trường học tại công viên, mở ra cơ hội đến trường cho nhiều em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn.
Nhờ cơ hội giáo dục đó mà rất nhiều em học sinh giờ đây đã trưởng thành và có được công việc tốt cũng như một cuộc sống mới hạnh phúc hơn.
Và câu chuyện này cũng khép lại bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã đồng hành với tôi trong những phút vừa rồi.
Thoạt nhìn, cuộc sống của Tariq Arif dường như diễn ra bình thường.
Anh ấy đến trường, lấy bằng cử nhân và kiếm được việc làm sau khi tốt nghiệp.
Tuy nhiên, đó không phải là điều anh coi là hiển nhiên, vì ở Pakistan, khoảng 23 triệu trẻ em không đủ khả năng tới trường, và Tariq là một trong số đó.
Cha mẹ của Tariq chuyển đến thủ đô Islamabad vào những năm 1980, nhưng phải chật vật tìm kiếm việc làm do không được học hành.
Kết quả là họ không có khả năng chi trả cho việc học của anh ấy.
Nếu không có sự giúp đỡ từ một cá nhân, Tariq và các chị em của anh ấy có lẽ lại tiếp tục vòng luẩn quẩn nghèo đói này.
Chúng tôi có được thành công và thành tựu nhờ thầy Ayub.
Tôi có thể đã có kết cục giống như nhiều người khác trong xã hội, những người đã phát triển những thói quen xấu nếu như không được thầy đưa đến trường và dạy dỗ.
Câu chuyện bắt đầu khi Tarik được 5 tuổi.
Anh và gia đình tình cờ gặp ông Mohammad Ayub Khan, người dạy học miễn phí cho trẻ em nghèo.
Ông chính là người đã mở trường học tại công viên nhằm phổ cập chương trình giáo dục đến những học sinh nghèo không đủ điều kiện đến trường ở Pakistan.
Các lớp học được tổ chức ngay trong công viên, học sinh được chọn chỗ ngồi trên sân và bắt đầu học.
Trong một khoảng thời gian ngắn sau đó, ngôi trường này được biết đến với cái tên Trường học công viên của Ayub Khan.
Thầy Ayub đã làm việc không mệt mỏi để đảm bảo rằng trẻ em được tiếp cận giáo dục.
Bất cứ khi nào thầy nhìn vào một đứa trẻ thất học, thầy sẽ mời đứa trẻ đó vào trường của mình.
Tôi đã bắt đầu công việc này khi nhìn thấy một cậu bé phải rửa xe cả ngày thay vì đến trường học như những đứa trẻ khác.
Cậu bé đã phải làm việc cả ngày để kiếm tiền sinh hoạt cho cả gia đình.
Tôi hỏi cậu bé đó vì sao lại không đến trường.
Cậu bé trả lời, ai sẽ trả tiền cho việc đó?
Câu trả lời của cậu khiến tôi cảm thấy buồn từ tận đáy lòng.
Và từ đó tôi đã bắt đầu nghĩ mình phải làm gì đó.
Chính cuộc gặp gỡ với cậu bé nghèo này đã mở ra tầm mắt của thầy Ayub Khan.
Về số lượng trẻ em bị mất quyền tiếp cận giáo dục ở Pakistan vì nghèo đói.
Nó cũng đã thôi thúc ông tiếp tục thực hiện sứ mệnh cao cả của mình.
Tôi nhận ra nhiều trẻ em nghèo bị mắc kẹt trên đường phố tại các thành phố lớn.
Một số đi lang thang, một số trở thành những kẻ trộm cắp vặt.
Một số là nạn nhân của các vụ bạo lực gia đình.
Tôi quyết định giúp đỡ các em thông qua giáo dục.
Ông Ayub Khan bắt đầu cung cấp giáo dục cho hàng ngàn trẻ em tiểu học kể từ đó.
Tuy nhiên, việc học tập của các em ban đầu cũng gặp nhiều khó khăn.
Nhiều em thậm chí không có vở hay bút chì để viết.
Để giúp đỡ các em, ông đã tìm đến các cửa hàng.
các cửa hàng giấy vụn
Những cuốn sổ đã sử dụng một phần.
Vì vậy tôi đã tạo ra những cuốn sổ mới bằng cách ghép với những tờ giấy chưa sử dụng.
Vợ tôi đã giúp lũ trẻ bằng cách làm bìa vở, khâu cặp cho chúng và nhiều việc khác nữa.
Thầy Ayub đã khuyến khích tôi tiếp cận với nền giáo dục.
Tôi đã được tham gia lớp học của thầy, học tập và bây giờ lại trở thành giáo viên để tiếp tục sứ mệnh đó.
Những nỗ lực của ông Ayub và vợ mình có tác động lâu dài.
Và thay đổi cuộc sống của các em học sinh nghèo tại Pakistan.
Giống như Tariq Arif, nhiều cựu học sinh của trường tiếp tục theo đuổi con đường học vấn cao hơn.
Hoặc tiếp tục làm giáo viên để thực hiện sứ mệnh phổ cập giáo dục cao cả ấy.